Tỉnh Hòa Bình đã tổ chức hội nghị xúc tiến đầu tư năm 2018, lễ hội cây ăn quả có múi và hội chợ nông nghiệp năm 2018.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tham dự hội nghị, cùng dự có lãnh đạo các bộ ngành trung ương, đại diện các nhà đầu tư trong nước và nước ngoài.
Lãnh đạo tỉnh Hòa Bình cho biết, từ ngày 12 đến ngày 16 tháng 12, tại huyện Cao Phong, tỉnh Hòa Bình sẽ tổ chức lễ hội cây ăn quả có múi và hội chợ nông nghiệp tỉnh năm 2018.
Nhằm giới thiệu thành tựu phát triển ngành nông nghiệp, đặc biệt là lĩnh vực phát triển cây ăn quả có múi của Hòa Bình, đồng thời tạo cơ hội giao lưu, phát triển giao thương nông sản hàng hóa với các tỉnh trong cả nước.
Hội nghị xúc tiến đầu tư tỉnh Hòa Bình năm 2018 có mục tiêu 15 năm thu hút đầu tư, đẩy mạnh quảng bá tiềm năng, lợi thế của tỉnh đến các doanh nghiệp trong và ngoài nước nghiên cứu đầu tư vào tỉnh.
Tại hội nghị, dưới sự chứng kiến của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và lãnh đạo các bộ, ngành trung ương, tỉnh Hòa Bình đã trao quyết định chủ trương đầu tư cho 11 dự án với tổng số vốn đăng ký đầu tư hơn 11.300 tỷ đồng, ký 19 bản ghi nhớ đầu tư với tổng số vốn khoảng 68.000 tỷ đồng.